Tiếp tục thông tin về việc giải cứu hai nạn nhân bị mắc kẹt do sập hầm khai thác vàng trái phép tại tỉnh Hòa Bình.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ đã hút hết nước ở trong hang, đồng thời xác định được vị trí của hai nạn nhân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình chỉ đạo các sở, ban ngành, các đơn vị liên quan huy động mọi lực lượng, phương tiện.
Và thực hiện các giải pháp tìm kiếm, cứu hộ, cứu nạn các nạn nhân.
Đồng thời xem xét đề xuất xử lý việc đào bới đất khai thác vàng trái phép tại xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy.
Chủ bãi vàng là ông Bạch Xuân Hưng sinh năm 1968, trú tại thôn Vôi, xã Thanh Nông, đã bị công an tỉnh Hòa Bình tạm giữ để điều tra làm rõ.
Ủy ban nhân dân huyện Lạc Thủy cho biết, từ tháng 3 năm 2016 đến nay, Ủy ban nhân dân huyện Lạc Thủy đã ban hành 28 văn bản.
Chỉ đạo tăng cường công tác quản lý nhà nước về đất đai khoáng sản.
Qua kiểm tra tại thôn Lộng, xã Thanh Nông, huyện phát hiện trường hợp ông Bạch Xuân Hưng có hành vi khai thác vàng sa khoáng trái phép.
Ủy ban nhân dân xã Thanh Nông đã lập ba biên bản và quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tài nguyên nước và khoáng sản.
Nhưng ông Hưng vẫn nhiều lần cố tình tiếp tục tái phạm.
Ngày 5 tháng 10, Ủy ban nhân dân xã Thanh Nông tiến hành kiểm tra tháo dỡ lán trại, di rời máy móc phương tiện.
Tuy nhiên do chưa khắc phục đoạn đường bị sạt lở nên số máy móc phương tiện chưa di rời được. Lợi dụng thời gian chờ khắc phục sửa chữa.
Đường bị sạt lở, ông Hưng đã lén lút thực hiện khai thác vàng trở lại vào ban đêm.
Đến sáng ngày 4 tháng 11 thì xảy ra sự cố nêu trên.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Hòa Bình vẫn đang tập trung cứu hộ, giải cứu hai nạn nhân bị mắc kẹt.